Ngày 12 tháng 5, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết, lãnh đạo thành phố đã yêu cầu chính quyền địa phương kiểm tra làm rõ.
Và đề xuất xử lý đối với các đơn vị cá nhân để xảy ra vi phạm xây dựng trái phép tại dự án khu công viên dịch vụ giải trí du lịch thể thao biển.
Trước đó qua kiểm tra, Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn phát hiện dự án khu công viên dịch vụ giải trí của công ty Quê Việt.
Đã xây dựng vi phạm hàng loạt hạng mục, gồm xây không phép hai nhà tạm, một nhà pha chế, một nhà vệ sinh với tổng diện tích gần 200 m hai, một nhà hàng hơn 1.200 m.
Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn đã xử phạt chủ đầu tư 40 triệu đồng và yêu cầu tháo dỡ các hạng mục vi phạm.
Tuy nhiên, trước những vi phạm nghiêm trọng của dự án, mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu quận Ngũ Hành Sơn và phường Mỹ An làm rõ.
Xử lý trách nhiệm các đơn vị cá nhân để xảy ra vi phạm, báo cáo thành phố trước ngày 20 tháng 5.